Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức lễ khai mạc Hội chợ làng nghề và sản phẩm ô cốp Việt Nam năm 2020.
Và trao giải Hội thi sản phẩm thủ công mỹ nghệ Việt Nam hai nghìn mười chín.
Hội chợ diễn ra tại số 489 Hoàng Quốc Việt, Cầu Giấy, Hà Nội, có quy mô 150 gian hàng của hơn 30 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Hội chợ giới thiệu bày bán những sản phẩm làng nghề truyền thống như điêu khắc, chạm khảm, sơn mài, mây che đan.
Dệt thổ cẩm và các mặt hàng nông sản đạt chứng nhận mỗi xã một sản phẩm nhằm quảng bá, tuyên dương các làng nghề truyền thống.
Tại hội chợ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã trao giải Hội thi sản phẩm thủ công mỹ nghệ Việt Nam năm 2015.
Gồm 5 giải nhất, 5 giải nhì, 5 giải ba và 27 giải khuyến khích cho các tác phẩm có tính sáng tạo.
Mang đậm giá trị truyền thống văn hóa dân tộc Việt Nam và phát động hội thi sản phẩm thủ công mỹ nghệ Việt Nam năm 2021.